trong cái tội phạm ma túy lực mới thì cái chỗ tiền chất tiền chất là lâu nay chúng ta rất bỏ lỏng

thành ra nó mới có cái chuyện là hồi trước là chỉ có mua bán ma túy thôi còn bây giờ là sản xuất ma túy luôn

thưa quý vị giá nước tại thành phố hồ chí minh điều chỉnh với ba mức giá tăng là bốn trăm linh đồng tám trăm linh đồng và một hai trăm linh đồng trên một mét khối kể từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Nhất là khi ảnh hưởng của dịch Covid-19 vẫn còn kéo dài.
Theo đó, giá nước sinh hoạt trong đỉnh mức 4 mét khối một người một tháng điều chỉnh tăng từ 6.300 đồng thành 6.700 đồng một mét khối.
Riêng hộ nghèo và cận nghèo sẽ điều chỉnh tăng từ 6.000 đồng thành 6.300 đồng một mét khối.
Với định mức nước sử dụng từ 4 đến 6 mét khối một người một tháng, tăng từ 12.100 đồng thành 12.900 đồng một mét khối.
Với định mức sử dụng trên 6 mét khối một người một tháng, giá nước từ 13.600 đồng.
Tăng thành 14.400 đồng một mét khối.
Giá nước của các đơn vị kinh doanh dịch vụ từ 20.100 đồng lên 21.300 đồng một mét khối.
Tăng từ 1.200 đồng một mét khối.
Khoan, để chừng nào kinh tế ổn định thì phải cho lúc đó phải lên cho người dân người ta có tìm ra đồng tiền đi.
Đó, lúc đó muốn lên bao nhiêu thì người ta chấp nhận hết.
Còn trong thời gian này, người dân người ta đang thất nghiệp, người ta không làm ra tiền.
Mà nếu mà lên như vậy tội nghiệp.
Cho dân. Trước khi anh lên tiền nước anh phải suy nghĩ cho chín chắn.
Tôi đề nghị trên phải nghiên cứu cho chính xác lên sao đừng để cho người dân người ta phản ứng.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19 kéo dài trong suốt 2 năm qua và có thể trong năm 2022 vẫn còn phức tạp.
Ảnh hưởng này dẫn đến nhiều doanh nghiệp giảm công suất, nhiều lao động mất việc làm, thu nhập thấp, thậm chí không có thu nhập.
Và câu hỏi mà người dân đặt ra đối với ngành cấp nước là tại sao lại có sự điều chỉnh tăng giá và tăng ở thời điểm này có hợp lý hay không?
Ngày 1 tháng 1 năm 2022, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên sẽ điều chỉnh đơn giá nước sạch năm 2022.
Theo quyết định số 25 ngày 24 tháng 10 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành giá nước sạch sinh hoạt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm bù đắp những chi phí đầu vào phát sinh tăng theo thực tế hàng năm trong hoạt động cấp nước.
Để giúp cho ngành nước thành phố có thêm nguồn lực để đảm bảo cấp nước an toàn, ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Vào sản xuất, quản lý vận hành mạng lưới và nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp và Việt Nam đang đối mặt với chủng mới Omicron.
Chưa biết sẽ còn khó khăn đến đâu và cho dù dịch bệnh được kiểm soát thì việc phục hồi kinh tế hay để người dân có thu nhập ổn định trở lại.
Cũng cần phải có thời gian. Như vậy.
Việc thực hiện lộ trình tăng giá nước vào thời điểm này cần phải được xem xét đánh giá lại.
Đấy là lộ trình của bình thường cũ, nếu mà chuyển dịch y chang cái đó sang lộ trình mới thì nó đã không hợp lý rồi.
Bởi vì nếu tính theo cái cách như thế thì cái số mà gia tăng nếu mà là trước đây người ta làm ăn bình thường.
Thì người ta chấp nhận được với cái tăng lương, với cái tăng các thứ gì đó, tài sản người ta.
Nhưng mà trong cái điều kiện khó khăn của bệnh dịch này.
Thì cái đó nó lại trở nên nặng nề đối với người ta.
Có lẽ là đến bây giờ chúng ta phải quay lại một cái khẩu hiệu hay là một cái kế sách mà truyền thống của người Việt Nam.
Đến bây giờ cần phải nói cái đó.
Tức là khoan sức cho dân.
Đây mới chính là cái chỗ mà anh phải khoan sức cho dân.
Để cho dân đỡ đi những cái đóng góp.
Chứ tôi không tin là nếu mà không tăng giá thì ngành cấp nước.
Không hoạt động được.
Thế thì nếu ngành cấp nước có giảm đi một số cái lợi nhuận hay là một số cái kinh phí của mình như thế.
Nhưng cái lợi lớn hơn là của cả cái sản xuất xã hội.
Tiến sĩ Nguyễn Hữu Nguyên cũng nhận định thêm.
Việc tăng giá nước có thể dẫn đến việc giá một số sản phẩm sử dụng nước kinh doanh sẽ tăng giá.
Như vậy, người tiêu dùng là người dân sẽ vừa phải trả trực tiếp tiền sử dụng nước.
Vừa phải gián tiếp trả tiền nước thông qua sử dụng mặt hàng.
Như vậy, cái lợi trước mắt là đơn vị cấp nước thu được nhiều tiền hơn.
Nhưng người dân và giá thành sản phẩm sẽ bị ảnh hưởng.
Dẫn đến việc cạnh tranh thị trường khó khăn hơn, dẫn đến chậm phục hồi kinh tế.
Thưa quý vị, nhằm chủ động kiểm soát đối với biến chủng mới Omicron.
Không để phát sinh chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quy trình giám sát.
Quản lý cách ly y tế cho người nhập cảnh trên địa bàn thành phố.
Quy trình này được áp dụng cho tất cả người nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Người nhập cảnh sẽ được chọn nơi lưu trú.
Đảm bảo các điều kiện cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Quy trình giám sát, quản lý cách ly y tế cho người nhập cảnh.
Tại tp hcm bao gồm 5 bước.
Bước 1. Đăng ký mã QR cá nhân.
Bước 2, xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 cho người nhập cảnh ngay sau khi nhập cảnh.
Bước 3, di chuyển về nơi lưu trú.
Bước 4, theo dõi sức khỏe và khai báo y tế mỗi ngày.
Và bước 5, lấy mẫu xét nghiệm ATPCR cho người nhập cảnh.
Trong thời gian cách ly y tế tại nơi lưu trú.
Trung tâm y tế sẽ giám sát tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp ATPCR.
Nếu kết quả âm tính với SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Nếu kết quả dương tính thì báo cáo HCDC thực hiện giải trình tự gen.
Vận chuyển người nhập cảnh đến bệnh viện giải chiến.
Thu dung điều trị covid mười chín số 12 hoặc bệnh viện bệnh nhiệt đới.
nếu người bệnh có dấu hiệu suy hô hấp.